Thưa quý vị, bất chấp những khó khăn do xung đột thương mại, suy thoái kinh tế toàn cầu, chuỗi cung ứng bị đứt gãy.
Việt Nam vẫn đón nhận những tín hiệu tích cực từ tăng trưởng dòng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Gần 6,17 tỷ đô la Mỹ vốn FDI rót vào Việt Nam trong quý 1 năm nay đang tạo cơ hội để doanh nghiệp trong nước.
Cải thiện vị thế và tham gia sâu hơn vào chuỗi cung ứng toàn cầu. Trung tuần tháng 4, trong chuyến thăm Việt Nam của giám đốc điều hành.
Cao như bán dẫn, năng lượng mặt trời, điện gió, trí tuệ nhân tạo, công nghệ tài chính fintech. Tháng của năm 24, theo những số liệu thì chúng ta thu hút đầu tư nước ngoài khá tốt. Các tập đoàn kinh tế lớn của Hoa Kỳ.
Được xem là điểm khởi đầu của làn sóng FDI thứ tư vào Việt Nam.
Trong đó, xu hướng thu hút các FDI có chọn lọc dòng vốn đầu tư chất lượng cao.
Ngày càng rõ nét tại nhiều nền kinh tế lớn.
Để tận dụng cơ hội, Việt Nam cần bổ sung quỹ đất sạch, rà soát lại quy hoạch hạ tầng.
Cũng như may đo chính sách cụ thể cho từng đối tác, ưu tiên các dự án có công nghệ hiện đại.
Thân thiện với môi trường, sử dụng hiệu quả các nguồn tài nguyên, sản phẩm có lợi thế cạnh tranh.
Có khả năng tham gia vào mạng lưới sản xuất, qua đó cải thiện vị thế của Việt Nam trong chuỗi giá trị toàn cầu. Nếu như chúng ta nhìn nhận là các cái vấn đề về mặt thủ tục.
Các cái điều kiện cần để thu hút FDI thì để mà thu hút được các cái tập đoàn lớn, thu hút được FDI vào những cái ngành mà chúng ta mong muốn, chúng ta cần phải nỗ lực rất là nhiều. Thì đấy là một cái chất lượng về mặt nguồn nhân lực và những cái vấn đề về mặt cơ sở hạ tầng thì cũng là những cái vấn đề mà các doanh nghiệp lớn hiện nay rất là quan tâm. Các địa phương là cần phải hình thành các cái hệ sinh thái có tính đặc thù.
Chẳng hạn như là Quảng Ninh chẳng hạn, là mạnh về biển thì anh phải có một cái FDI về biển.
Các cái tỉnh mà không có biển chẳng hạn thì tôi nghĩ là phải FDI về các cái khoáng sản, hay là FDI về năng lượng, hay FDI về các lĩnh vực công nghệ cao.
Và tiếp theo tôi cho rằng là các cái chính sách liên quan đến ưu đãi, chẳng hạn là ưu đãi về thuế, ưu đãi về đất đai.
Liên quan đến lĩnh vực mũi nhọn mà Việt Nam đang muốn nhảy vào thì tôi nghĩ rằng là chúng ta phải có chính sách quyết liệt hơn nữa.
Nghị quyết 50 của Bộ Chính trị đã nhấn mạnh việc ưu tiên đầu tư dự án FDI công nghệ mới, công nghệ cao.
Tạo liên kết với khu vực doanh nghiệp trong nước.
Để làm được điều đó, thời gian tới, Việt Nam cần gắn kết khu vực kinh tế có vốn đầu tư nước ngoài.
Với khu vực trong nước thông qua các chiến lược và chính sách cụ thể, đặc biệt là phát triển ngành công nghiệp phụ trợ.
Hợp tác chiến lược với các nước dẫn dắt chuỗi giá trị để nâng tầm vị thế.